Thông tin từ Bộ Ngoại giao cho biết, thực hiện chủ trương của chính phủ về việc tổ chức các chuyến bay đưa người Việt và thành viên gia đình về nước.
Trong bối cảnh chiến sự tại Ukraine, Bộ Ngoại giao phối hợp với các cơ quan chức năng dự kiến tổ chức hai chuyến bay sơ tán công dân ngay trong tuần tới.
Cụ thể, ngày 7 tháng 3, chuyến bay số hiệu VN88 của hãng hàng không quốc tế Việt Nam Vietnam Airlines dự kiến chở 283 công dân khởi hành từ Bucharest.
Rumani, hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào trưa ngày 8 tháng 3. Ngày 9 tháng 3, chuyến bay số hiệu QH9066 của Bamboo Airways dự kiến chở 270 công dân khởi hành.
Từ Vác sa va Ba Lan hạ cánh tại sân bay Nội Bài vào sáng ngày 10 tháng 3. Bộ Ngoại giao chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Tiếp tục triển khai việc sơ tán người Việt và thành viên gia đình khỏi khu vực nguy hiểm tại Ukraine, đưa sang các nước láng giềng và đưa những người.
Có nhu cầu về nước tùy theo tình hình và khả năng đáp ứng.